Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, ngày 14 tháng 1, Việt Nam ghi nhận 16.040 ca nhiễm mới SARS-CoV-2.
Trong khi thành phố Hồ Chí Minh số ca mắc trong ngày giảm nhiều nhất.
Thì thủ đô Hà Nội lần đầu tiên vượt ngưỡng 3.000 ca trong 24 giờ.
Tuy nhiên, căn cứ vào việc tiêm phủ vaccine cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi.
Hà Nội dự kiến cho 100% học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 trở lại trường học sau Tết Nguyên đán.